Quan đến biến thể Omicron, tiến sĩ bác sĩ Phạm Hùng Vân, Chủ tịch Liên tri hội Vi sinh lâm sàng Thành phố Hồ Chí Minh, hiệu trưởng trường Đại học Phan Châu Trinh, Quảng Nam cho rằng, kỹ thuật xét nghiệm real-time PCR hoàn toàn có thể xác định được biến thể của SARS-CoV-2 thay vì chờ đợi giải trình tự gen. Điều kiện đi kèm là phải có một thiết kế real-time PCR phù hợp. Theo tiến sĩ Vân, việc áp dụng real-time PCR sẽ có lợi thế tốt hơn với giải trình tự gen để tìm Omicron. Lý do là PCR có thể ứng dụng ngay tại các phòng xét nghiệm được Bộ Y tế công nhận, vì vậy sàng lọc mà không bỏ sót các ca nhiễm biến thể Omicron. Sau đó có thể giải trình tự gen để có kết quả toàn bộ và chính xác hơn. Bên cạnh đó, thời gian thực
Thực hiện xét nghiệm real time PCR chỉ mất gần 2 giờ với 45 phút tách chiết, 70 phút chạy máy. PCR hiện nay có giá thành rẻ, trên 300.000 đồng một test. Trong khi đó, giải trình tự gen rất tốn tiền và mất nhiều thời gian. Thưa quý vị và các bạn, như vậy vào thời điểm giáp Tết, nước ta đã phát hiện những ca nhiễm biến thể siêu lây nhiễm Omicron trong cộng đồng. Dù được dự đoán gây ra các triệu chứng nhẹ, tuy nhiên Omicron đã gây ra những ca tử vong trên thế giới. Chúng ta tuyệt đối không được chủ quan. Những thông

pcr hiện nay có giá thành rẻ trên ba trăm linh đồng một test
Định được biến thể của SARS-CoV-2 thay vì chờ đợi giải trình tự gen. Điều kiện đi kèm là phải có một thiết kế real-time PCR phù hợp. Kỹ thuật giải trình tự gen sẽ tìm được hết tất cả trên 32 đột biến của Omicron trên gen S, còn real-time PCR thì chỉ cần.
thưa quý vị và các bạn như vậy vào thời điểm giáp tết nước ta đã phát hiện những ca nhiễm biến thể siêu lây nhiễm omicron trong cộng đồng
dù được dự đoán gây ra các triệu chứng nhẹ tuy nhiên omicron đã gây ra những ca tử vong trên thế giới
chúng ta tuyệt đối không được chủ quan

Tháng 1 cho biết trong vòng 24 giờ qua, nước Đức ghi nhận có 140.160 ca nhiễm mới, tăng mạnh so với mức trên 92.000 ca ghi nhận một tuần trước. Theo Hiệp hội Bệnh viện Đức DKG, số ca nhiễm.